Triều Tiên sẽ ngừng tuân thủ cam kết không thử tên lửa và hạt nhân với Mỹ và có thể tìm một hướng đi mới.
Tuyên bố trên vừa được tham tán phái bộ ngoại giao Triều Tiên đưa ra tại hội nghị giải trừ vũ khí do Liên Hợp Quốc bảo trợ tại Geneva, Thụy Sĩ.
Phát biểu tại hội nghị, tham tán Chu Young Chun khẳng định Bình Nhưỡng không có lý do phải đơn phương tuân thủ cam kết.
Trong khi Washington không tôn trọng cam kết đó.
Ông cũng cảnh báo nếu Mỹ tiếp tục duy trì chính sách như vậy thì tương lai phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên không thể xảy ra.
Về phần mình, Đại sứ Mỹ Robert Wood đã bày tỏ quan ngại và cho biết Washington hy vọng Bình Nhưỡng sẽ sớm trở lại bàn đàm phán.
Hồi cuối năm ngoái, Triều Tiên cảnh báo sẽ đi theo con đường mới nếu Mỹ không thể đưa ra đề xuất mới trong đàm phán hạt nhân.